Những ngày qua do mưa lớn xuất hiện trên diện rộng đã làm sạt lở một số tuyến đường và ngập lụt cục bộ tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại huyện Mường Khương, trong hai ngày 15 và 16 tháng 8, mưa lớn với lưu lượng lên tới 120,8 mm đã khiến 150 hộ dân tại xã Nấm Lư bị cô lập.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mường Khương, mưa lớn đã khiến cho 12 nhà dân bị ảnh hưởng, hơn 11 hecta lúa bị lũ cuốn trôi.
Ngập úng cục bộ gần 100 hectare lúa và các hoa màu khác.
Ngoài ra mưa lớn còn làm sạt lở đất đá khiến cho nhiều tuyến đường bị ách tắc, 100 mét mương bê tông bị hư hỏng và khiến cho 150 hộ dân tại ba thôn của xã Nấm Lư bị cô lập.

Trước mắt các cấp chính quyền địa phương đã huy động bà con nhân dân giúp đỡ nhau vận chuyển tài sản.
Và di chuyển những gia đình bị ngập lụt tới nơi an toàn.
Mưa ở đây thì mưa là hôm nay hôm thứ hai rồi, thì bị ngập hết.
Khu này là ngập chắc độ khoảng gần 40 ha.
Đường các thứ là bây giờ bị cô lập hết, ba cái thôn này là không đi lại được.
Cả cái trục đường lên trên này là bây giờ là bị sạt, xong rồi không đi lại được.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các cái thôn là phải chủ động, đặc biệt là thôn Cốc Chứ này.
Nước nó mà dâng lên là bà con là phải giúp nhau để vận chuyển đồ đạc cũng như là những cái tài sản của gia đình ấy đi ra những cái hộ khác.
Trong đó thì chúng tôi cũng đã cử lực lượng dân quân các thứ là xuống trực tiếp để cùng với bà con.
Sau khi chỉ đạo thì bà con cũng đã chủ động là vận chuyển đồ đạc với lại các tài sản khác ra ngoài.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mường Khương đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn và nhân dân thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Di rời tài sản khỏi vùng ngập lụt, huy động các lực lượng tại chỗ giúp nhân dân khắc phục tạm thời để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Đối với diện tích hoa màu bị ngập, ngành nông nghiệp hướng dẫn người dân đợi nước rút để thau rửa đồng ruộng, nạo vét bùn đất, sau đó tìm các giống cây phù hợp để trồng thay thế.